Trong những năm gần đây, công nhân trên địa bàn tỉnh Đồng Nai quay lại làm việc sau đợt nghỉ Tết luôn chiếm tỷ lệ cao.
Nguyên nhân là do công nhân đã làm việc lâu năm, có mức thu nhập ổn định, chính sách đãi ngộ cho người lao động của chủ doanh nghiệp ngày càng được cải thiện.
Nhiều doanh nghiệp ngoài thưởng Tết hơn một tháng lương còn hỗ trợ thuê xe chất lượng cao tổ chức đưa công nhân về quê ăn Tết và trở lại doanh nghiệp làm việc sau Tết.
Hiện tỉnh Đồng Nai có 31 khu công nghiệp đã đi vào hoạt động với gần 1 triệu lao động đang làm việc.
Và thời điểm sau Tết Nguyên đán cũng là lúc mà xảy ra tình trạng nhiều ô tô khách chở quá số người quy định, phóng nhanh, vượt ẩu.
Để hạn chế tối đa vi phạm, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình đã thực hiện tổng kiểm tra kiểm soát xe khách qua địa bàn.
Qua đó đã phát hiện 140 xe khách vi phạm.
Sau thời gian nghỉ Tết Nguyên đán, nhu cầu đi lại của người dân bằng ô tô khách tăng đột biến, nhất là chiều từ Bắc vào Nam.
Do vậy, vì lợi nhuận, nhiều chủ xe lái xe đã cố tình vi phạm và ngay cả hành khách cũng chấp nhận bị nhồi nhét để tránh thời gian chờ đợi. Do nhu cầu ngày Tết nó tăng cao nên là mình cũng vào miền Nam làm việc nên phải chấp nhận vậy. Tết rất bà con nó mang trẻ nhỏ về cũng nhiều. Trong lúc đó thì.
Các em thiếu nhi dưới 5 tuổi thì không thu được vé. Vậy gia đình đi kèm theo thì tôi cũng phải cố gắng người ta tạo điều kiện giúp đỡ người ta chở các cháu về.
Và lái xe chúng tôi cũng có thêm tí lợi nhuận. Lần sau tôi sẽ chấp hành nghiêm chỉnh hơn.
Chỉ trong hai ngày 11 và 12 tháng 2, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã phát hiện và lập biên bản 140 trường hợp xe khách vi phạm.
Với các lỗi chủ yếu là chạy quá tốc độ, trở qua số người quy định, vi phạm nồng độ cồn.
Lực lượng chức năng đã xử phạt hành chính hơn 170 triệu đồng.
Phòng cảnh sát giao thông đã huy động tối đa lực lượng phương tiện.
Đặc biệt là chúng tôi đã sử dụng trên tuyến ngoài camera giám sát, chúng tôi đã bố trí 4 máy đo tốc độ.
Để quản lý chặt chẽ tốc độ phần đường của các phương tiện xe khách.
Đối với hành vi mà chở quá số người quy định thì chúng tôi kiên quyết lập biên bản và báo với ban truyền tải của tỉnh kiên quyết sang khách.
Đối với các phương tiện không đảm bảo an toàn kỹ thuật cũng như là người điều khiển phương tiện không có giấy phép lái xe.
Thì chúng tôi kiên quyết tạm giữ phương tiện để xa cách.
Cho bà con đến nơi làm việc đầu xuân một cách an toàn, thuận lợi.
Trong thời gian tới, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình tiếp tục tăng cường lực lượng phương tiện, trang thiết bị.
Đẩy mạnh tuần tra kiểm soát, kiên quyết xử lý nghiêm đối với những lái xe vi phạm quy định về trật tự an toàn giao thông.
Bảo đảm cho hành trình của người dân được an toàn và thông suốt.
Thưa quý vị, sau những ngày vui xuân đón Tết thì sáng nay.
Hàng nghìn chiếc tàu lớn nhỏ tại các cửa biển ở Cà Mau đã đồng loạt nhổ neo ra khơi để đón lộc đầu năm mới.
Với hy vọng một năm mới trời yên biển lặng, mưa thuận gió hòa, khai thác bội thu.
Cửa biển Sông Đốc, huyện Trấn Văn Thời, tỉnh Cà Mau là một trong những cửa biển có lưu lượng phương tiện ra vào nhiều nhất khu vực Tây Nam Bộ.
Chỉ tính số tàu cá tại địa phương đã lên đến trên 1.000 tàu.
Chủ yếu là tàu có công suất lớn trên 40 cv nên xuất hành muộn hơn ở các cửa biển khác.
Các chủ tàu đã khẩn trương chuẩn bị ngư cụ, xăng dầu, nước đá, lương thực thực phẩm và nhổ neo cho tàu ra khơi để đón lộc đầu năm mới.
Còn tại các cửa biển Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân, Khánh Hội, huyện U Minh, Rạch Gốc, huyện Ngọc Hiển.
Đa phần là tàu công suất nhỏ nên ngư dân cho tàu ra khơi chuyến biển đầu năm mới sớm hơn vào ngày mùng 6 Tết.
Bà con ngư dân làm nghề biển đều rất quan tâm và xem trọng chuyến biển đầu năm để đón lộc.
Món quà mà biển cả mang lại cho ngư dân vùng biển Cà Mau trong những ngày đầu năm mới.
Cũng trong thời gian gần đây, ngư dân các xã bãi ngang thuộc các huyện Phú Lộc, Phú Vang, Quảng Điền, Hương Trà, Phong Điền.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã bỏ dần nghề lộng để đầu tư tàu xa bờ, vươn đến đánh bắt ở những vùng biển xa.
Ngư dân ở các xã bãi ngang thuộc tỉnh Thừa Thiên Huế đều đã lên thuyền sông biển từ ngày mùng 2 Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm hai nghìn.
Những ngày đầu năm gặp thời tiết thuận lợi nên các đội thuyền đều vui vì có thu nhập từ biển.
Đầu năm giờ là cũng đi xuất hành ngày mùng 2, nhưng mà một bình quân một người đi trên ghe bốn người.
Thì một người người nào làm để ăn, nhưng mà cũng một ngày cũng đi vào là một người cũng được 2 triệu, 4 ngày 5 ngày cũng người kiếm.

Đánh bắt trong lộng hay còn gọi là đánh bắt gần bờ bằng ghe, thuyền công suất nhỏ là nghề truyền thống.
Của ngư dân bãi ngang ven biển hàng trăm năm qua.
Nhưng một vài năm gần đây tại nhiều làng biển, nhiều thanh niên đã mạnh dạn đánh bắt ở những vùng biển xa.
Hiện giờ là đi bề ngang đi thu nhập cũng cao nhưng mà đi không tháng được bao nhiêu ngày.
Bây giờ là họ chuyển qua đi tàu đánh bắt xa bờ, họ người thì có tiền bỏ ra họ mua tàu họ đi.
Người không có thì họ vay rồi đi mượn để họ sắm họ đi xa bờ cả.
Còn bể ngang bây giờ cũng còn anh em cũng làm như bạn tôi thì cũng ít.
Thống kê của Chi cục Thủy sản tỉnh Thừa Thiên Huế cho thấy.
Những năm gần đây, số lượng tàu đánh bắt xa bờ trên địa bàn có tăng, nhiều tàu làm ăn có hiệu quả.
Việc ngư dân vươn khơi xa đánh bắt được đánh giá không chỉ mang lại hiệu quả kinh tế.
Góp phần bảo vệ vùng biển của Tổ quốc mà còn góp phần bảo vệ sinh thái và nguồn lợi thủy sản ở khu vực gần bờ.
Hôm nay, lễ khai hội Xuân Ngọa Vân năm 2019 đã diễn ra tại chùa Ngọa Vân.
Xã Bình Khê, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, thuộc quần thể khu di tích quốc gia đặc biệt Nhà Trần.
Lễ hội Xuân Ngọa Vân được duy trì tổ chức vào ngày 9 tháng Giêng và diễn ra đến hết tháng 3 âm lịch hàng năm.
Đây là hoạt động văn hóa mang giá trị nhân văn sâu sắc, là dịp để nhân dân du khách hành hương.
Tri ân công đức của Phật Hoàng Trần Nhân Tông và tôn vinh những giá trị tư tưởng của thiền phái Trúc Lâm.
Nghi lễ khai hội năm nay diễn ra trang trọng, ngắn gọn.
Nối tiếp diễn văn khai hội ôn lại cuộc đời và công đức của Đức Vua Phật Hoàng Trần Nhân Tông.
Là lời chúc phúc đầu năm mới của Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Nghi lễ gióng trống, thỉnh chuông khai hội, dâng hương cầu nguyện quốc thái dân an.
Phần hội có nhiều hoạt động phong phú như các hoạt động thể thao và trò chơi dân gian.
Như kéo co, đi cầu kiều, tung còn, bịt mắt đập niêu.
Sáng nay, hàng nghìn người dân cùng du khách thập phương đã đổ về khu căn cứ cách mạng địa đạo Gò Thị Thùng.
ở xã bình khe
Xã miền núi An Xuân, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên để xem giải đua ngựa truyền thống Gò Thị Thùng.
Đây là một trong hai lễ hội đua ngựa truyền thống còn lại tại nước ta.
Tham gia giải đua ngựa truyền thống Gò Thị Thùng có 32 kỵ sĩ đến từ 5 xã thuộc hai huyện Tuy An và Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Các kỵ mã tung vó trên đường đua không phải chuyên nghiệp mà là những chú ngựa thổ hàng nông sản hàng ngày của người dân.
Xã miền núi An Xuân có núi cao hơn 420 mét so với mực nước biển và nhiều thung lũng sâu.
Đường giao thông những năm cuối thế kỷ 20 còn nhiều cách trở.
Do đó ngựa thồ là phương tiện khá phổ biến để vận chuyển lâm thổ sản về xuôi và đưa hàng hóa từ đồng bằng lên.
Qua 8 lượt đấu, kết quả giải nhất thuộc về kỵ sĩ Nguyễn Thành Trung, xã An Hiệp, huyện Tuy An cùng chú ngựa số.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, hôm nay các bộ trưởng và quan chức cấp cao từ 60 nước đã có mặt tại thủ đô.
Warsaw của Ba Lan để tham dự hội nghị quốc tế do Ngoại trưởng Mỹ và Ba Lan đồng chủ trì.
Nhằm thúc đẩy hòa bình và an ninh ở Trung Đông trong tương lai.
Hội nghị được ví như diễn đàn để Washington tiếp tục tái khẳng định cam kết chiến lược với khu vực.
Và trấn an các đồng minh khi Tổng thống Mỹ Donald Trump trong năm 2018 đã đảo ngược hầu hết chính sách.
Của các chính quyền tiền nhiệm, từ công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel và chuyển đại sứ quán Mỹ.
Tại Tenerife về đây, đến việc khai tử thỏa thuận.
Nhân lịch sử, áp đặt trở lại các biện pháp trừng phạt đối với Iran, hay gần đây nhất là quyết định rút quân.
Khỏi Syri, tái định hình chính sách Trung Đông hay lấp đầy khoảng trống đang có nguy cơ làm suy yếu.
Sức mạnh của Mỹ tại khu vực chiến lược này đang được Washington tích cực triển khai.
Tuy vậy, có tới 20 nước phản đối không tham dự hội nghị, thậm chí là Liên minh châu Âu EU cũng có lý do.
Vắng mặt. Hội nghị cũng không tránh được sự tẩy chay của một số quốc gia quan trọng ở Trung Đông.
Như Qatar, Liban, Iran hay Thổ Nhĩ Kỳ.
Ngoại trưởng Iran Mohammad Javad Zarif không công nhận hội nghị này với lý do sự kiện nhằm tiếp tục.
Gây sức ép đối với Tehran. Vì vậy, Mỹ và Ba Lan phải hạ thấp tham vọng chương trình nghị sự ban đầu.
Được đưa ra, theo đó hội nghị sẽ chỉ xem xét tổng thể các vấn đề tại Trung Đông.
Ủy ban bầu cử của Thái Lan cho biết sẽ đề nghị Tòa án Hiến pháp xem xét giải thể đảng Thai Rakachak.
Sau khi đảng này đề cử công chúa Ubon Ratana tham gia tranh cử chức vị thủ tướng.
Theo Ủy ban bầu cử Thái Lan, đảng Thái Raskachas đã vi phạm luật bầu cử khi đề cử công chúa Ubolratana.
Làm ứng cử viên thủ tướng, hành động mà ủy ban này cho là đối nghịch với chế độ quân chủ lập hiến.
Ngày 12 tháng 2, Ủy ban bầu cử Thái Lan đã công bố danh sách ứng cử viên chính thức của các chính đảng.
Chạy đua vào chức thủ tướng trong cuộc tổng tuyển cử sắp tới, trong đó có thủ tướng đương nhiệm.
Prayut Chan o cha được đảng Palang Pracharat đề cử.
Trong danh sách này không có tên công chúa Ubol Ratana, 67 tuổi.
Tham gia cuộc tổng tuyển cử còn có đảng Vì nước Thái của cựu Thủ tướng Thaksin Shinawatra.
Và đảng Dân Chủ của cựu Thủ tướng Abhisit Vejjajiva.
Hạ viện Tây Ban Nha đã bác bỏ dự thảo ngân sách năm 2019 do Thủ tướng Pedro Sánchez đệ trình.
Động thái này có thể buộc thủ tướng phải kêu gọi bầu cử sớm.
các nghị sách
Các nghị sĩ ủng hộ ly khai của vùng Catalonia, các nghị sĩ trung hữu và các đảng bảo thủ đối lập.
đã bỏ phiếu chống lại kế hoạch ngân sách của Thủ tướng.
Các nghị sĩ vùng Catalonia đã không ủng hộ kế hoạch chi tiêu ngân sách của Thủ tướng Sanchez.
Trừ phi chính phủ của ông để ngỏ cánh cửa cho đối thoại về vấn đề quyền tự trị của vùng Đông Bắc Tây Ban Nha này.
Ông Sánchez lên nắm quyền tại Tây Ban Nha từ tháng 6 năm 2000.
Ngày 10 tháng 12 năm 2018, chính phủ của Thủ tướng Sanchez dọa tước quyền tự quyết của Catalonia.
Sau khi một nhóm ủng hộ ly khai cực đoan chặn một tuyến đường cao tốc trong suốt 15 giờ đồng hồ.
Mà cảnh sát khu vực này không có hành động can thiệp.
Đã có tới 72 người tử vong vì sởi tại châu Âu. Đây là mức cao nhất kể từ 10 năm trở lại đây.
Theo thống kê cho thấy, 93% người mắc sởi là do không tiêm chủng hoặc quên tiêm mũi nhắc lại.
Trong số gần 83.000 ca nhiễm virus trong năm hai nghìn.
có khoảng ba năm triệu người mắc sởi

Ba nước Tây Âu có nhiều người nhiễm sởi là Italia, Hy Lạp và Pháp.
Nguyên nhân được xác định là do một số vùng và một số nhóm dân châu Âu đã sao nhãng việc tiêm phòng.
Tạo cơ hội cho bệnh sởi lan truyền.
Trước những diễn biến bùng phát đột ngột của dịch sởi, châu Âu đã triển khai tiêm phòng sởi cho người dân.
Tiêm phòng một lần cho trẻ em đủ 12 tháng tuổi và một lần sau đó từ 4 đến 6 tháng.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.